Thưa quý vị, các học viện, nhà trường Công an Nhân dân phải tiếp tục quán triệt.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để đạt cho được mục tiêu yêu cầu về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo trong công an nhân dân.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm 1982, 20 tháng 11 năm 2022 do Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ, Trường Công an Nhân dân, các giáo sư, phó giáo sư, nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú, nhà giáo đạt danh hiệu dạy giỏi cấp bộ qua các thời kỳ.

Được nhiều thành tựu quan trọng, từng bước hội nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc dân, chất lượng giáo dục không ngừng được nâng cao, đáp ứng tốt yêu cầu đòi hỏi của công tác công an trong tình hình mới.
Đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân không ngừng phát triển với tổng số hơn 3.400 nhà giáo, trong đó có 42 giáo sư, 273 phó giáo sư, 22 nhà giáo nhân dân, 175 nhà giáo ưu tú, 585 tiến sĩ và hơn 2.000 thạc sĩ.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các nhà giáo có thành tích xuất sắc trong công tác giáo dục và đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, trân trọng cảm ơn và biểu dương những nỗ lực đóng góp tích cực hiệu quả của các thế hệ nhà giáo đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo ngành công an.
Chúc mừng các nhà giáo được công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2021, 2022 và đạt danh hiệu giảng viên dạy giỏi, giáo viên dạy giỏi cấp bộ năm 2022.
Nhiều thầy giáo, cô giáo xứng đáng là tấm gương nhà giáo tận tụy, hết lòng vì sự nghiệp giáo dục đào tạo, là những nhà nghiên cứu, nhà khoa học đầu ngành của đất nước.
Có nhiều đóng góp quan trọng trong việc xây dựng, cung cấp những luận cứ khoa học để hoạch định các chủ trương, chính sách về an ninh, trật tự.
hoàn thiện các quan trọng của các nhà giáo dục đào tạo
Chỉ đạo, đường lối phương châm, nguyên tắc công tác công an cũng như hệ thống lý luận nghiệp vụ công an nhân dân và hệ thống pháp luật chung của đất nước.
Những sáng kiến đóng góp, cống hiến quan trọng của các thế hệ nhà giáo luôn được Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng, ghi nhận và đánh giá cao.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến vai trò hết sức quan trọng của công tác giáo dục đào tạo trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.

Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các học viện, nhà trường Công an Nhân dân phải tiếp tục chú trọng xây dựng, phát triển đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng và đảm bảo về chất lượng.
Đây là vấn đề tiên quyết, là khâu then chốt trong chiến lược phát triển và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Tập trung chuẩn hóa đội ngũ cán bộ giảng viên, trong đó chú ý đến phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống và trình độ năng lực công tác chuyên môn.
Đáp ứng quy mô đào tạo của các học viện, trường Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đối với mỗi thầy giáo cô giáo, cán bộ quản lý giáo dục trong Công an Nhân dân cần ý thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm và vinh dự tự hào vừa là người thầy, người sĩ quan Công an Nhân dân.
Không ngừng học tập, nâng cao trình độ, trau dồi tri thức, kiến thức và kinh nghiệm.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn vững vàng lập trường tư tưởng chính trị, là tấm gương sáng về đạo đức, lối sống, nhân cách, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Sáng nay tại nhà thi đấu Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân, Bộ Công an tổ chức hội thao kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân 25 tháng 1 năm 1948, 25 tháng 1 năm 2023.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ khai mạc.
Phát biểu khai mạc hội thao, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Khơi dậy niềm tự hào cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ làm công tác hậu cần kỹ thuật trong công an nhân dân.
Động viên các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân nói riêng.
Phát huy truyền thống vẻ vang, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đây cũng là dịp để công an các đơn vị giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm.
Tiếp tục đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe, nâng cao thể lực, bản lĩnh chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Hội thao sẽ diễn ra từ ngày 19 tháng 11 đến hết ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Với sự tham gia của 600 vận động viên là các cán bộ chiến sĩ của 25 đơn vị thuộc khối hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Tham gia tranh tài ở ba môn thi đấu: bóng bàn, cầu lông và quần vợt với 37 bộ huy chương.
Thưa quý vị, người quản giáo, một người thầy bản lĩnh, tóc bạc dần dù không bụi phấn bay.
Trang giáo án là tấm lòng nhân ái, cho học xong không quay lại nơi này.
Vâng thưa quý vị, đó là những câu thơ đã được ai đó viết để nói về những cán bộ quản giáo.
Và họ được ví như những người thầy giáo, cô giáo.
Với trách nhiệm của mình thì hàng ngày những người thầy tại các cơ sở giam giữ.
Vẫn miệt mài gieo màu xanh của niềm tin và hy vọng.
Thắp sáng con đường trở về nẻo thiện của những người học trò từng lầm đường lạc bước.
Hướng dẫn, dạy nghề cho phạm nhân.
Công việc tưởng chừng như đơn giản nhưng thực tế lại có nhiều khó khăn.
Phạm nhân này nhận án phạt tù ở tuổi còn rất trẻ.
Những ngày đầu vào trại, phạm nhân luôn chống đối, không chịu học nghề.
Thiếu tá Mai Thị Thu Trang đã dùng tình cảm, bản năng của người mẹ.
Để uốn nắn giáo dục phạm nhân.
Bản thân tôi là một người vi phạm pháp luật và vẫn còn trẻ.
Khi mà vào đây tôi cũng rất là biết ơn các cán bộ quản giáo.
Đã giúp đỡ và yêu thương và dạy dỗ của tôi lại làm lại cuộc đời.
Mỗi phạm nhân lại có một câu chuyện, cuộc đời, hoàn cảnh khác nhau.
Để dạy nghề và cảm hóa họ.
Những người quản giáo phải luôn kiên trì.
Chăm sóc, trò chuyện.
Trong cái năm 2010 thì đội tôi là có tiếp nhận một cái phạm nhân tên là Phiếu Thị Thu.
Trong cái thời điểm đó thì phạm nhân này có một cái hoàn cảnh rất đặc biệt.
Phạm nhân này là bị nhiễm HIV.
Chồng phạm nhân cũng nhiễm HIV và cải tạo tại Nam Thanh Hóa.
Thì chồng phạm nhân đã chết cách đấy là 2 năm.
Khi đó, khi này là phạm nhân tư tưởng rất là buồn.
Con thì ở nhà là bà nội 70 tuổi là nuôi.
Qua cái hoàn cảnh.
Phạm nhân thì tôi đã bố trí cho phạm nhân cái công việc lao động mà nó phù hợp.
Cái công việc tôi giao là không cho phạm nhân trên bàn máy nữa.
Mà lúc đó tôi giao cho phạm nhân ngồi nhặt chỉ.
Và hàng ngày là cũng ngồi cùng với phạm nhân để động viên phạm nhân.
Để thúc đẩy phạm nhân có thể vượt qua được cái khó khăn đó.
Qua cái quá trình lao động và làm việc hàng ngày.
Tôi giúp phạm nhân mà nhận ra được là cái giá trị của lao động.
Và thấy được là thông qua lao động.
Thì phạm nhân dần dần hình thành nhân cách để nó chuẩn mực với cái đạo đức xã hội.
Trại giam Xuân Nguyên hiện đang giam giữ hơn 3.000 phạm nhân.
Trong những năm qua, công tác giam giữ, giáo dục người bị thi hành án phạt tù.
Luôn được quan tâm đặc biệt với nhiều biện pháp khác nhau.
Như xóa mù chữ, đào tạo, truyền nghề.
Cảm hóa cho phạm nhân thấy được chính sách khoan hồng của Đảng, nhà nước, hiểu biết pháp luật.
Nhờ vậy, số lượng phạm nhân được giảm án và tha tù trước thời hạn ngày càng nhiều hơn.
Tổ chức các lớp xóa mù chữ.
Và phổ cập giáo dục cũng như đào tạo nghề cho phạm nhân.
chúng tôi cũng triển khai hết sức là nghiêm túc
Từ đó thì phạm nhân có thể ý thức cải tạo tốt hơn.
Trong quá trình cải tạo, khi phạm nhân nắm chắc được cái quy định của pháp luật.
Thì phạm nhân sẽ chấp hành nghiêm chỉnh các quy định của cơ sở giam giữ.
Từ nơi tội lỗi trở về bến bờ hoàn lương.
Động lực lớn nhất để những cán bộ quản giáo phấn đấu.
Chính là cảm hóa, giáo dục được phạm nhân.
Để họ nhận ra lỗi lầm, tìm về nẻo thiện.
Và hy vọng sau này khi mãn hạn tù.
Những phạm nhân này sẽ có một công việc ổn định.
Kiếm được những đồng tiền chính đáng từ mồ hôi, công sức của mình.
Và trở thành người có ích.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Những cuộc gọi, tin nhắn quảng cáo làm phiền.
Hàng loạt vụ mạo danh, lừa đảo.
Thậm chí đe dọa tống tiền bằng những số điện thoại vô chủ.
Không chỉ phiền toái, không ít người dân.
Còn tiền mất tật mang vì những hệ lụy của sim giác.
Mặc dù thời gian qua thì Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã tích cực xử lý sim giác.
Song trên thực tế, vấn nạn này vẫn đang hết sức nhức nhối.
Và chưa thể xử lý rứt điểm.
Theo thống kê của bộ này, cho đến đầu tháng 11.
Thì vẫn có trên 5.710 cá nhân sở hữu trên 100 sim.
Và có đến 261 cá nhân sở hữu 1.000 sim.
Việc làm sạch thông tin thuê bao di động.
Được xem là một trong những biện pháp cấp thiết.
để hạn chế sim giác của bộ thông tin và truyền thông
Cùng với các hệ lụy từ việc đối tượng xấu.
Sử dụng sim giác gây hại cho xã hội.
Theo đó, thì tại cuộc họp vào đầu tháng 6 vừa qua.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã giao Bộ Công an.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cùng với các doanh nghiệp viễn thông.
Triển khai kết nối thông tin thuê bao.
Trừ những thông tin mật với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý.
Giải quyết tình trạng sử dụng sim giác, sim nạc danh.
Và cho đến thời điểm này.
Sau một thời gian thực hiện.
Việc kết nối này đã đạt được những kết quả khả quan.
Đơn vị này là một trong ba doanh nghiệp viễn thông.
Đã thực hiện việc kết nối thông tin thuê bao.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay, đơn vị này đã tiến hành đối soát được.
Lượng lớn sim đang hoạt động.
Đảm bảo tính chính xác.
Làm sạch thông tin thuê bao.
Thông qua cái việc thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Góp phần làm chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Và ngăn chặn các hành vi.
sử dụng sim giác
Dịch vụ viễn thông.
Thực hiện các hành vi lừa đảo.
Hoặc là quảng cáo vi phạm pháp luật.
Ngoài ra thì các cái.
Việc thực hiện tốt cái đề án 06.
Cũng góp phần cho doanh nghiệp viễn thông.
Thực hiện các hoạt động để bảo vệ khách hàng.
Tại một số địa phương.
Việc kết nối cơ sở dữ liệu để loại bỏ sim giác.
Cũng đã được các đơn vị thực hiện đồng bộ.
Và quyết liệt.
Khi thông tin không chính xác.
Người dân sẽ nhanh chóng được thông báo để cập nhật lại.
Nhằm chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Chúng tôi cũng đã rà soát.
Các cái tập thuê bao.
Mà có nghi cơ.
Và thông tin sai lệch.
Với cái thông tin trên cái cơ sở dữ liệu.
Dân cư về quốc gia.
Xuống đến các địa bàn cấp 2.
Là trực tiếp giao cho lãnh đạo.
Các VNPT, các huyện, thành phố.
Và xuống đến địa bàn cấp 3.
Là nhân viên VNPT.
Tại các xã, phường, thị trấn.
Cập nhật lại các cái thông tin.
Thuê bao đó cho chính xác.
Thời gian qua.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã tích cực hỗ trợ các doanh nghiệp viễn thông.
Trong việc thực hiện giải pháp này.
Hiện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Đã thực hiện kết nối với ba nhà mạng.
Và triển khai các giải pháp.
Truyền dữ liệu.
Thực hiện kết nối xác thực thông tin.
Thông qua cái việc xác thực thông tin.
Thì chúng tôi sẽ.
Đảm bảo được.
Cái dữ liệu của công dân.

Tại cái nhà mạng sẽ được xác thực.
Một cách chính xác nhất.
Và đảm bảo được hạn chế được cái tình trạng.
Đăng ký nhiều sim mà.
Hoặc là các cái sử dụng.
Các cái sim giác.
Về phía các doanh nghiệp viễn thông.
Cũng đã triển khai các biện pháp.
Bảo đảm hạ tầng công nghệ, an toàn thông tin.
Để thực hiện kết nối cơ sở dữ liệu.
Có cái sự phối hợp.
Rồi thì có cái cuộc họp liên tịch.
Giữa Bộ Công an.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Với cả các doanh nghiệp.
Để tạo ra những quy trình đối soát.
Và thậm chí là đối với cả những cái thuê bao phát triển mới.
Thì cũng có cả những phương án.
Để đối soát ngay lúc mà phát triển thuê bao.
Để đảm bảo rằng là cái thông tin thuê bao.
Được chính xác ngay từ khi sử dụng.
Trong quá trình triển khai.
Thời gian vừa qua.
Việc kết nối xác thực đã được thực hiện đồng bộ.
Bình đẳng giữa các nhà mạng.
Dữ liệu cũng được bảo vệ an toàn.
Không ảnh hưởng tới kinh doanh của các doanh nghiệp.
Riêng tư của thuê bao.
theo đúng tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Vâng, thưa quý vị khán giả.
Hiện có hơn 1 triệu thông tin thuê bao.
Của ba nhà mạng là Vinaphone.
Được xác thực.
Có thể thấy, việc thực hiện kết nối.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và cơ sở dữ liệu thông tin thuê bao di động.
Đã từng bước nâng cao hiệu quả công tác quản lý.
Giải quyết tình trạng sử dụng sim giác.
Với những số thuê bao.
Đã được đăng ký chính chủ.
Bằng chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân 12 số.
Công tác đối soát, hỗ trợ.
Việc xác thực đang được các nhà mạng.
Và hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cập nhật, hạn chế tình trạng.
Yêu cầu người dân phải thực hiện khai báo lại.
Còn đối với các thuê bao di động mới.
Thì phải được xác thực.
Qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngay từ khi đăng ký.
Việc này đã bắt đầu được Bộ Công an.
Phối hợp với các doanh nghiệp viễn thông.
Thực hiện từ ngày 1 tháng 8.
Ngày hôm nay, anh Phạm Tuấn Anh.
Đi đăng ký thuê bao di động mới.
Thủ tục đăng ký hết sức.
Nhanh gọn khi anh chỉ phải trình thẻ.
Căn cước công dân gắn chip của mình.
Từ ngày 1 tháng 8.
Các thuê bao mới khi đăng ký.
Sẽ phải xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc này được anh đồng tình ủng hộ.
Mình bị làm phiền.
Rất nhiều khi.
Đang thời gian học tập.
Hay làm việc.
Thì làm sim chính chủ để.
Mọi người không bị.
Những đối tượng sim giác lừa đảo.
Và chiếm đoạt những tài sản.
Theo đó.
Việc thực hiện đối soát thông tin.
Sẽ được thực hiện theo quy trình.
Khi công dân đăng ký thuê bao mới.
Số thuê bao này sẽ được gửi trực tiếp.
Về hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư để xác thực.
Chìa khóa là số căn cước công dân.
Hay chính là mã định danh của công dân.
Thời gian xác thực.
Chỉ mất vài phút.
Với việc xác thực đối soát thông tin này.
Một sim chỉ đứng tên một người dùng duy nhất.
và thông tin người dùng được đảm bảo.
Tính chính danh.
Viettel thì đã thực hiện.
Phối hợp hiệp đồng với Bộ Công an.
Và Bộ Thông tin Truyền thông.
Đồng bộ cơ sở dữ liệu quốc gia.
Đồng bộ thông tin thuê bao.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Và thực hiện họp giao ban.
Cũng như là giải quyết kịp thời.
Các cái vướng mắc trong quá trình triển khai.
Chúng tôi thì nhận được cái sự.
Hỗ trợ tích cực của Bộ Công an.
Cũng như là Bộ Thông tin Truyền thông.
Để giúp cho doanh nghiệp.
Cũng như là các khách hàng.
Thực hiện đảm bảo.
Đúng tiến độ và hiệu quả.
Cái chương trình mà nội dung.
Đề án 06 của Chính phủ đưa ra.
Hiện nay, các doanh nghiệp viễn thông.
Cũng đã cử cán bộ phối hợp với lực lượng công an cơ sở.
Thực hiện việc đăng ký.
Xác thực thông tin thuê bao.
Ngay tại các điểm cấp căn cước công dân.
Và đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Việc này nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho người dân.
Giảm thời gian, công sức.
Luôn sẵn sàng.
Để phối hợp và thực hiện.
Bằng hai hành động.
Thứ nhất là chúng tôi thực hiện nhắn tin cho 100%.
Thuê bao Viettel đang hoạt động trên địa.
Nhằm phục vụ cho công tác truyền thông.
Và giúp cho công an triển khai thuận lợi.
Thứ hai nữa là sẵn sàng các cái đội lưu động.
Để phối hợp theo cái kế hoạch thực hiện của công an.
Và triển khai đồng loạt 7 trên 7.
Địa bàn trên địa bàn tỉnh.
Việc xác thực dữ liệu người dùng.
Không chỉ giúp ngăn chặn vấn nạn sim giác.
Xin nạc danh.
Mà còn bảo đảm quyền lợi cho người dùng.
Khi thông tin được cập nhật đúng.
Đủ và chính xác.
Công dân sẽ xác lập tính sở hữu hợp pháp.
Đối với số điện thoại mà mình đang sử dụng.
Nhờ đó, các nhà mạng và các cơ quan chức năng.
Sẽ có biện pháp bảo vệ quyền.
Và lợi ích hợp pháp của mỗi công dân.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ nổ súng dẫn đến chết người.
Xảy ra tại phường 5 thành phố Trà Vinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Vừa khởi tố vụ án hình sự.
Đồng thời khởi tố thêm 19 bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
trước đó vào ngày mười tháng mười
10 bị hại đang uống nước cùng với nhóm bạn.
Tại khóm 3 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Do có mâu thuẫn, nhóm của Nguyễn Trường Giang.
Mang theo nhiều dao súng tự chế.
Rồi hẹn nhau ra giải quyết mâu thuẫn.
Vụ ẩu đả giữa hai nhóm khiến một người bị trúng đạn tử vong.
Và một người bị thương.
Sau đó thì Nguyễn Trường Giang cùng đồng bọn.
Đã lên ô tô mô tô tẩu thoát.
Cơ quan chức năng đã bắt khởi tố.
Năm bị can về hành vi giết người.
Đồng thời khởi tố thêm 19 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng.
Nguyễn Thanh Tùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giết người.
khoảng hai mươi hai h hai mươi phút ngày mười tám tháng mười một
Tùng ăn nhậu say về nhà muộn.
Nên bị mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Liên la mắng.
Bực tức, Tùng đã lấy một cây gậy kim loại.
Đánh liên tiếp nhiều cái.
Khiến bà Liên nằm bất động.
Sau đó thì Tùng tiếp tục đi vào phòng ngủ.
sáng ngày mười chín tháng mười một
Phát hiện bà Liên đã chết.
tùng đã chết
Tùng đã kéo xác bà Liên ra phía sau nhà vườn cất giấu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Thuê người mở đường lên tận bãi vàng.
Và nhờ người dân vận chuyển máy móc.
Nhiên liệu, lương thực.
Để thực hiện hoạt động khai thác vàng trái phép.
Chu Văn Hòa chú tại thành phố Lai Châu.
Đã bị công an tỉnh Lai Châu khởi tố bắt tạm giam.
Về tội hủy hoại rừng.
Để thực hiện hành vi khai thác vàng trái phép.
Tại khu vực xã Nong Hẻo.
Huyện Sinh Hồ tháng 6 năm hai nghìn.
Hòa đã thuê máy xúc và người lái máy.
Tiến hành đào phá rừng.
Hủy hoại thực vật.
Để tạo thành con đường dài khoảng 3 km.
Phục vụ cho việc vận chuyển máy móc.
Nhiên liệu, lương thực.
Phục vụ hoạt động khai thác vàng trái phép.
Hành vi của Hòa đã trực tiếp hủy hoại hơn 16.800 m.
Rừng tự nhiên phòng hộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ án.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.